Cũng như mọi năm, công tác chuẩn bị đón chiến sĩ mới luôn được Quân chủng Hải quân đặc biệt quan tâm và chú trọng.
Chất lượng của chiến sĩ mới luôn là một yêu cầu cao để đáp ứng với nhiệm vụ huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu và bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Số lượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học nhập ngũ vào Quân chủng Hải quân là 126 đồng chí.
Điều này cho thấy là sự chuẩn bị cho tương lai của các cử nhân, kỹ sư trẻ đã có nhiều thay đổi tích cực.
Lữ đoàn 131, Quân chủng Hải quân.
Việc làm đầu tiên của chiến sĩ Phạm Quang Nghiệp, quê ở phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương.
Sau khi nhận phòng là tập gấp chăn màn theo sự hướng dẫn của tiểu đội trưởng của mình.
Trước khi nhập ngũ thì là tôi học trường Đại học Kinh tế Hải Dương, khoa Tài chính Ngân hàng. Tôi tự nguyện xin đi ạ.
Không chỉ có Phạm Quang Nghiệp, trong ngày đơn vị nhận quân hôm nay.
Chúng tôi còn được gặp nhiều chiến sĩ mới.
Là cử nhân của các trường đại học, xung phong lên đường nhập ngũ vào quân chủng hải quân.
tôi học đại học tình nguyện và tốt nghiệp năm hai nghìn mười sáu
Tôi từng học đại học trường Đại học Thủy Lợi.
Trước khi tôi nhập ngũ, tôi đã từng học trường Đại học Mỏ Địa chất.
Tôi tốt nghiệp trường Đại học Hàng Hải.
Tôi đã từng đỗ Đại học Công nghiệp Việt Hung ạ.
Năm nay, số lượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học tình nguyện nhập ngũ vào Quân chủng Hải quân khá đông, khoảng hơn 100 người.
Điều này cho thấy sự chuẩn bị cho tương lai của những cử nhân trẻ này đã có nhiều thay đổi tích cực.
Khi chưa có một công việc ổn định thì lựa chọn thực hiện nghĩa vụ quân sự sẽ là lựa chọn phù hợp để rèn luyện thể chất và phẩm chất trong môi trường kỷ luật thép.
Mục tiêu của tôi là phấn đấu và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ bên trên giao.
Tôi sẽ cố gắng rèn luyện thật tốt và hy vọng sẽ được cống hiến lâu dài cho quân đội nhân dân Việt Nam.
Cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ ạ.
Và có thể phục vụ quân đội lâu dài.
Mong muốn là được học tập trong môi trường quân đội có kỷ luật thép và hy vọng là sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao và cố gắng phấn đấu để phục vụ.

17 thì đơn vị được giao tuyển chọn chiến sĩ mới tại ba tỉnh Thanh Hóa, Nam Định và Hải Dương.
Cái chất lượng chính trị năm nay thì tương đối là đồng đều.
vì chất lượng nhân sĩ năm nay tương đối cao đẳng x eig cà ninh

Như thế thì đầu vào thì tôi tin tưởng rằng trong năm 2017 về chất lượng huấn luyện của đơn vị sẽ đạt kết quả cao hơn trong năm 2016.
Với Quân chủng Hải quân, đối tượng thanh niên đã tốt nghiệp đại học nhập ngũ vào quân chủng được coi là một trong những nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu làm chủ vũ khí trang bị mới và xây dựng Hải quân Nhân dân Việt Nam hiện đại trong giai đoạn hiện nay.